Vụ bé trai bị bỏ quên trên xe ô tô ở Thái Bình, bất ngờ về chiếc xe chở học sinh.
Băng cướp ngân hàng ở thành phố Hồ Chí Minh thử vũ khí trước khi gây án.
Nguyên nhân nam thanh niên ở Thanh Hóa mang tuýp sắt đến trụ sở công an gây rối.
Xuất hiện vũ công vừa nhảy vừa gội đầu tại bar ở bãi biển Hạ Long.
Các ngân hàng lớn sẽ bán vàng cho dân như thế nào?
Khai mạc tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng năm 2024. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bé trai tử vong do bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón ở Thái Bình.
Khiến dư luận đau xót.
Mới đây, Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về sự việc.
Theo đó, xe chở học sinh mang biển kiểm soát 17F00091 do PVD.
Trú tại thành phố Thái Bình làm chủ phương tiện.
Xe đăng kiểm ngày 20 tháng 5 năm 2024, ngày hết hạn 19 tháng 8 năm 2024.
Đáng chú ý là ô tô thuộc Hợp tác xã Vận tải Hồng Hà.
Do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội quản lý cấp phù hiệu xe hợp đồng nhưng hoạt động tại Thái Bình.
Tài xế điều khiển là ông NVL, sinh năm 1965, trú tại thành phố Thái Bình.
Được cấp giấy phép lái xe hạng D ngày 10 tháng 3 năm 2022 và ngày hết hạn là 10 tháng 3 năm 2023.
Theo Cục Đường bộ Việt Nam, quy định đối với đơn vị kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Lái xe vận chuyển học sinh sinh viên, cán bộ công nhân viên.
Đã được nêu cụ thể chi tiết tại Nghị định 10 2020.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Cũng như thông tư số 12/2020 của Bộ Giao thông Vận tải.
Các văn bản quy phạm pháp luật này chỉ rõ đơn vị kinh doanh vận tải.
Phải có phương án kiểm soát đảm bảo không còn hành khách trên xe.
Người lái xe phải thực hiện kiểm tra khoang hành khách để bảo đảm.
Không còn hành khách ở trên xe trước khi rời khỏi xe.
Nghị định 10/2020 đã quy định trách nhiệm của đơn vị kinh doanh vận tải.
Phải xây dựng và thực hiện quy trình bảo đảm an toàn giao thông.
Thông tư 12/2020 đã có hướng dẫn chi tiết quy trình đảm bảo an toàn giao thông.
Áp dụng chung cho tất cả loại hình kinh doanh vận tải.
Bao gồm cả hoạt động vận tải đưa đón học sinh, trẻ em mầm non.
Trong đó có quy định người lái xe kinh doanh vận tải hành khách.
Sau khi kết thúc hành trình hoặc kết thúc ca làm việc.
Trước khi rời khỏi xe phải kiểm tra khoang hành khách.
Để bảo đảm không còn hành khách ở trên xe.
Về vụ bé trai bị bỏ quên trên xe đưa đón tại Thái Bình.
Trước đó khoảng 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5.
Lái xe NVL và cô giáo PQA có nhiệm vụ đón trẻ mầm non.
Từ nhà đến trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Bé TGH sinh năm 2019 trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Được đón lên xe cùng các bạn.
Đến 17 giờ cùng ngày, người thân của bé Hát đến đón.
Do không thấy cháu nên đã báo nhà trường.
Mọi người tổ chức tìm kiếm, phát hiện bé vẫn ở trong xe đỗ bên ngoài.
Dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó, nhưng bé đã tử vong.
Liên quan đến vụ cướp 3,8 tỷ đồng tại chi nhánh Sacombank ở huyện Hóc Môn.
Nhóm người thực hiện hành vi này đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 khởi tố.
Được biết, trước khi cướp số tiền lớn như vậy.
Các bị can đã lên mạng tìm hiểu những vụ cướp ngân hàng trước đó để học theo.
Nhóm này mua vũ khí để dùng làm công cụ gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố Nguyễn Ngọc Mỹ, sinh năm 1993, quê Nghệ An.
Lâm Phúc Lợi, sinh năm 2000, quê Vĩnh Long.
Nguyễn Thị Bích Tuyền, sinh năm 2001, quê Bến Tre.
Về tội cướp tài sản.
Đây là nhóm người thực hiện vụ cướp 3,8 tỷ đồng tại chi nhánh Sacombank.
Trên đường Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn.
Theo kết luận điều tra, giữa tháng 9 năm 2023.
Nguyễn Ngọc Mỹ, Lâm Phúc Lợi, Nguyễn Thị Bích Tuyền.
Sử dụng tài khoản Facebook cá nhân vào hội những người vỡ nợ muốn làm liều để làm quen nhau.
Cần tiền tiêu xài, Mỹ nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Anh ta lên mạng tìm hiểu về các vụ cướp tiền ở ngân hàng xảy ra trước đó.
Mà thủ phạm chưa bị bắt.
Từ đó bị can nắm được phương thức thủ đoạn.
Rồi rủ Lợi và Tuyền cùng thực hiện.
Mỹ lên mạng đặt mua vũ khí tự chế và 6 viên đạn đầu trì.
Một bình xịt hơi cay với giá 4,5 triệu đồng.
Rồi mang về cất giấu.
Vài ngày sau, Mỹ dẫn Lợi và Tuyền ra bãi đất trống ở tỉnh Bình Dương bắn thử.
Và biết được đạn nổ lớn.
Đầu tháng 10 năm 2023, Mỹ rủ Lợi và Tuyền đến quán cà phê ở tỉnh Long An.
Gặp mặt và bàn chuyện cướp ngân hàng ở tỉnh Bình Dương.
Sau nhiều lần khảo sát, nhóm này thấy các ngân hàng ở tỉnh Bình Dương.
Thường xuyên có đông người qua lại, rất khó gây án.
Do đó cả nhóm chuyển hướng sang các ngân hàng ở tp hcm.
Lợi gợi ý chi nhánh Sacombank trên đường Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn.
Vì cho rằng khu vực này vắng người qua lại, giáp danh nhiều tỉnh, dễ tẩu thoát.
Từ ngày 8 tháng 10 năm 2023 đến ngày 23 tháng 10 năm 2023.
Ba bị can lên kế hoạch khảo sát trước ngân hàng này, chờ thời gian, thời cơ gây án.
Mỹ và Lợi mua thêm vũ khí bằng nhựa màu đen làm công cụ đe dọa nhân viên ngân hàng.
Còn Tuyền đặt mua qua mạng chiếc xe tay ga giá 2,5 triệu đồng về giao cho Lợi sơn lại màu xe.
Ngoài ra, Mỹ thuê chiếc ô tô 5 chỗ của một người ở Bình Dương để làm phương tiện gây án.
Sau khi chuẩn bị xong hết công cụ, phương tiện gây án.
Cả nhóm chốt lại kế hoạch đi cướp, phân công nhiệm vụ cho từng thành viên.
Trong đó Lợi chạy xe máy ngân hàng, còn Tuyền lái ô tô chở Mỹ đến điểm gần đó.
Sau đó Mỹ cùng với Lợi cầm vũ khí đi vào ngân hàng đe dọa, khống chế bảo vệ và nhân viên, cướp tiền.
Riêng Tuyền dừng xe chờ ở ngoài, khi nào cướp được tiền thì Mỹ và Lợi sẽ chạy ra khỏi ngân hàng.
Rồi chạy về hướng đường Nguyễn Văn Bứa, xã Xuân Thới Thượng, tẩu thoát và phi tang vật chứng.
Giờ ngày 24 tháng 10 năm 2023, theo kế hoạch, Tuyền lái ô tô chở Mỹ.
Còn Lợi chạy xe gắn máy đi từ nhà nghỉ ở tỉnh Bình Dương đến gần chi nhánh Sacombank.
Sau đó Mỹ xuống ô tô để Lợi chở đến trước ngân hàng, chờ vắng người sẽ xông vào.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày, Lợi chở Mỹ chạy vào ngân hàng gửi xe rồi cầm vũ khí khống chế hai nhân viên bảo vệ đi vào nhà băng.
Mỹ bắn chỉ thiên, yêu cầu nhân viên trong ngân hàng nằm xuống nền nhà.
Còn Lợi cầm vũ khí đi lại các quầy thu ngân lấy tiền bỏ vào ba lô.
Sau khi cướp 3,8 tỷ đồng, Mỹ và Lợi rời khỏi ngân hàng, lấy xe máy tẩu thoát theo hướng đường Nguyễn Văn Bứa.
Và tụ họp với Tuyền. Cả nhóm đốt xe, quần áo như kế hoạch đã bàn.
Về số tiền cướp được, nhóm này chia Mỹ 1,5 tỷ đồng, Lợi được 1,3 tỷ đồng và Tuyền hưởng 1 tỷ đồng.
Ba bị can bỏ trốn và sau đó bị cảnh sát bắt giữ.
Mới đây trên mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh một nam thanh niên cởi trần.
Cầm gậy phi vào trụ sở công an phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ thanh niên này.
Thông tin từ Công an thành phố Thanh Hóa cho biết, vụ việc xảy ra vào khoảng 17 giờ ngày 30 tháng 5.
Vào thời điểm trên, Đào Đức Cường, sinh năm 1989, trú tại phường Phú Sơn.
Cầm một gậy kim loại dạng tuyếp sắt đến trụ sở công an phường Phú Sơn chửi bới la hét.
Không những thế, Cường còn dùng cây sắt đập vỡ các cửa kính phía trước.
Sau phòng làm việc của công an phường và ném vào người một cán bộ công an đang trực tiếp dân.
Trước sự việc trên, Công an phường Phú Sơn đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ Đào Đức Cường.
Thu giữ gậy sắt. Quá trình kiểm tra cho thấy đối tượng âm tính với ma túy.
Nguyên nhân ban đầu xác định đối tượng đã uống rượu say, mất kiểm soát về hành vi.
Được biết, Cường đã có hai tiền sự về trộm cắp tài sản và một lần bị đưa đi cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Hiện nay công an phường Phú Sơn đang quản lý đối tượng theo diện nguy cơ trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối với Đào Đức Cường.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng và củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Những ngày gần đây, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn video ghi lại cảnh vũ công nữ mặc bikini.
Đứng trên bục cao vừa nhảy vừa xả nước gội đầu, thu hút sự quan tâm chú ý của cộng đồng mạng.
Theo tìm hiểu, sự việc trên là ở quán bar Bistro for Beach Club.
Tại đường Kỳ Quan, bãi biển Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Theo đoạn clip, một vũ công nữ mặc bikini đứng trên bục cao tại quán bar vừa nhảy vừa xả nước để gội đầu.
Gây nhiều ý kiến trái chiều trong dư luận.
Bên cạnh những ý kiến cho rằng đó là cách làm sáng tạo nhằm thu hút khách đến với quán bar.
Nhưng cũng có nhiều ý kiến không đồng tình, cho rằng không phù hợp.
Liên quan đến sự việc trên, đại diện Phòng Văn hóa và Thông tin Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long cho biết.
Đơn vị đã nắm được thông tin và có mời đại diện của quán bar Bistro.
Four Beach Club đến làm việc.
Tại buổi làm việc có đại diện Sở Văn hóa Thể thao, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Quảng Ninh.
Phòng chức năng công an tỉnh Quảng Ninh và các đơn vị có liên quan của thành phố Hạ Long.
Đại diện Phòng Văn hóa và Thông tin Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long cho biết.
Trước mắt, Phòng Văn hóa và Thông tin Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long yêu cầu quán bar Bistro.
For Beach Club tiết chế lại hành vi biểu diễn của vũ công nữ.
Phòng sẽ báo cáo toàn bộ việc này cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long.
Được biết, bãi biển khu vực quán bar trên hoạt động là do một tập đoàn tư nhân cải tạo.
Bơm thêm cát vào và cho các đơn vị thuê kinh doanh dịch vụ du lịch.
Do đó các đơn vị kinh doanh luôn phải nghĩ ra đủ chiêu trò nhằm thu hút khách đến.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng việc sáng tạo để đem lại hiệu quả trong kinh doanh là tốt.
Nhưng cũng không nên bất chấp để đạt được mục đích này.
Từ ngày 3 tháng 6, các chi nhánh tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh của bốn ngân hàng thương mại nhà nước gồm.
Agribank, BIDV, Vietinbank, Vietcombank sẽ bán.
Vàng SJC.
Các ngân hàng khẳng định sẽ đáp ứng mọi nhu cầu mua vàng SJC của người dân.
Mức giá bán là thống nhất giữa bốn ngân hàng và hoàn toàn công khai.
Cụ thể, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank cho biết.
Sẽ tổ chức bán vàng miếng thương hiệu SJC trực tiếp tới khách hàng cá nhân.
Tại Hà Nội, Agribank bán ra trực tiếp đến người dân tại trụ sở Agribank.
Chi nhánh sở giao dịch số 2 và số 4 Láng Hạ, phường Thành Công, quận Ba Đình.
Và trụ sở Agribank chi nhánh Hà Nội.
Số 77 phố Lạc Trung, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hai địa điểm bán vàng SJC là trụ sở Agribank chi nhánh Sài Gòn.
Số 2 Võ Văn Kiệt, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Và trụ sở Agribank chi nhánh trung tâm Sài Gòn, số 28 30 32 Mạc Thị Bưởi, phường Bến Nghé, quận 1.
Giờ bán vàng trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu, trừ các ngày nghỉ lễ Tết theo quy định.
Buổi sáng từ 9 đến 11 giờ 30 phút, buổi chiều từ 13 giờ 30 đến 16 giờ.
Tuy nhiên, trong ngày đầu thực hiện, ngày 3 tháng 6.
Thời điểm mở bán dự kiến là 14 giờ.
Về giá bán vàng, Agribank sẽ căn cứ vào giá mua vàng miếng thương hiệu SJC từ Ngân hàng Nhà nước.
Để xác định giá bán và thực hiện công bố giá bán vàng miếng thương hiệu SJC tại website Agribank.
Và niêm yết công khai tại các địa điểm tổ chức bán vàng của Agribank như trên.
Để mua vàng, khách hàng mang theo căn cước công dân đến trực tiếp các địa điểm công bố bán vàng của Agribank để giao dịch.
Khách hàng có thể thực hiện thanh toán bằng tiền mặt hoặc chuyển khoản và nhận vàng giao ngay.
Hóa đơn bán hàng được cung cấp cho khách hàng mua vàng theo hình thức hóa đơn điện tử.
Agribank lưu ý, trong trường hợp khách hàng dự kiến mua vàng với khối lượng lớn.
Để đảm bảo tuân thủ các quy định pháp luật về phòng chống rửa tiền, khách hàng chuẩn bị sẵn thông tin để khai báo.
Hoặc thực hiện mở tài khoản tại Agribank trước khi giao dịch.
Hoặc thực hiện thanh toán bằng hình thức chuyển khoản để thuận tiện, nhanh chóng hơn trong giao dịch.
Agribank chỉ thực hiện bán vàng miếng SJC cho khách hàng cá nhân và không thực hiện mua vàng miếng SJC từ khách hàng.
Vietinbank và Vietcombank cũng công khai các địa chỉ bán vàng miếng SJC từ ngày 3 tháng 6.
Theo đó, trước mắt Vietcombank sẽ bán vàng tại 6 địa điểm tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại Hà Nội, vàng được bán tại trụ sở chi nhánh Vietcombank Sở Giao dịch, trụ sở chi nhánh Vietcombank Hà Nội, trụ sở chi nhánh Vietcombank Ba Đình.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh, vàng được bán tại trụ sở chi nhánh Vietcombank Thành phố Hồ Chí Minh, trụ sở chi nhánh Vietcombank Nam Sài Gòn và trụ sở chi nhánh Vietcombank Thủ Đức.
Đối với Vietinbank, tại Hà Nội, Vietinbank Gold and Jewelry tổ chức bán vàng miếng tại hai địa điểm là 81 phố Huế, phường Ngô Thị Nhậm, quận Hai Bà Trưng.
Và tại tầng 1 tòa nhà Hoàng Thành, số 114 Mai Hắc Đế, phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ban đầu sẽ có một điểm bán vàng miếng do Vietinbank Gold and Jewelry tổ chức tại tầng 15, tòa nhà 93-95 Hàm Nghi, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Đại diện Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV cho biết.
Ngân hàng này cũng triển khai đồng bộ các giải pháp để sẵn sàng phân phối vàng tới người dân vào thứ Hai tuần tới, tức ngày 3 tháng 6.
Theo đó công bố danh sách các điểm bán vàng miếng, thời gian bắt đầu thực hiện bán vàng miếng trên website của ngân hàng.
Hoàn thiện thủ tục thiết lập quan hệ giao dịch mua bán vàng miếng với Ngân hàng Nhà nước, thiết lập mạng lưới phân phối ở các địa bàn chính về kinh doanh vàng.
Là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước mắt là triển khai ngay tại Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Giá bán vàng cũng sẽ được công bố công khai hàng ngày trên website của BIDV.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Tháng 6, Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, mới đây tổ công tác công an thành phố Cẩm Phả đã phát hiện tàu QN33901TS.
Có biểu hiện khai thác thủy sản trái phép tại vùng biển thuộc phường Quang Hanh, Cẩm Phả.
Phương tiện trên do ông Lê Sĩ Trưng, 49 tuổi, ở thị xã Quảng Yên, Quảng Ninh là thuyền trưởng.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và phát hiện chủ phương tiện trên cất giấu một bộ ngư cụ cấm, giã cào.
Để khai thác thủy sản trái phép.
Hành vi của chủ phương tiện đã vi phạm Nghị định số 38/2024 NDCP ngày 5 tháng 4 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và bàn giao phương tiện, giấy tờ, ngư cụ cấm.
Cho đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Cẩm Phả xử lý theo quy định.
Ngày 31 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Kon Tum.
Cho biết, đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Tấn Tài.
Sinh năm 1995, trú tại thôn Phương Quý 2, xã Vinh Quang, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum về tội giết người.
Trước đó khoảng 20 h 30 phút ngày 28 tháng 5 năm 2024, Nguyễn Tấn Tài ngồi trên xe mô tô trước sân nhà.
Ở thôn Phương Quý 2, xã Vinh Quang, thành phố Kon Tum thì bị anh trai ruột là Nguyễn Văn Phượng.
Sinh năm 1977, trú tại cùng thôn, cầm ná cao su bắn đá vào người nhưng không trúng.
Tài tức giận tiến đến gần anh Phượng.
Và dùng chân phải đạp một phát vào lưng anh Phượng làm anh Phượng ngã xuống đất.
Tài chạy vào nhà và xuống bếp lấy một cái rìu rồi dùng rìu bổ một phát từ trên xuống.
Trúng vào vùng mặt trái, làm anh Phượng tử vong tại chỗ.
Sau đó Tài đã đến công an xã Vinh Quang tự thú.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kon Tum đang khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Tấn Tài.
Về tội sát hại người để tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Tối 31 tháng 5, Văn phòng Quản lý Đường bộ 31, khu quản lý đường bộ 3 cho hay.
Tối cùng ngày đã xảy ra vụ tai nạn giữa hai xe tải trên tuyến La Sơn Hòa Liên, xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể, lúc 18 giờ tại km 43+150 tuyến La Sơn Hòa Liên, xe tải mang biển kiểm soát.
và xe tải mang biển kiểm soát năm mươi h mười hai nghìn hai mươi chạy cùng chiều hướng bắc nam đã đâm vào nhau
Xe tải mang biển kiểm soát 50H12020 chạy cùng chiều hướng Bắc Nam đã đâm vào nhau.
Xe biển kiểm soát 50H24754 bị rơi xuống cầu, xe còn lại lật trên cầu.
Vụ tai nạn khiến một người bị thương, hai xe hư hỏng nặng, 12 mét lan can cầu cũng bị hỏng.
Đoạn đường nơi xảy ra tai nạn ách tắc.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng đã có mặt phân luồng, đảm bảo giao thông, tiếp cận hiện trường điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Mới đây, người phát ngôn của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Tượng rồng khổng lồ được nhiều du khách yêu thích ở Hồ Thủy Tiên.
Sẽ được giữ lại để phục vụ du khách tham quan, không phá bỏ.
Theo ông Trần Hữu Thùy Giang, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Việc giữ lại tượng rồng bên trong hồ Thủy Tiên đã được tỉnh thỏa thuận với doanh nghiệp trúng đấu thầu.
Sau đó sẽ giao cho Trung tâm Công viên Cây xanh Huế quản lý chỉnh trang.
Trước đó cuối năm 2023, một doanh nghiệp đã trúng đấu giá các tài sản trên đất tại công viên nước Hồ Thủy Tiên.
Đồng thời có kế hoạch tháo dỡ nhiều hạng mục.
Trong đó con rồng khổng lồ để bàn giao lại đất cho thành phố Huế.
Tuy nhiên, việc tháo dỡ đến cuối tháng 5 năm 2024 chưa được thực hiện.
Tối ngày 31 tháng 5, tại sân khấu ngoài trời Giáp Hát Hòa Bình, trung tâm thành phố Đà Lạt.
Đã diễn ra lễ khai mạc tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ 3 năm 2024.
Chương trình có sự tham gia của lãnh đạo tỉnh cùng đông đảo người dân, du khách.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ 3 năm 2024 với chủ đề.
Lâm Đồng điểm hẹn của hoa và âm nhạc diễn ra từ 31 tháng 5 đến mùng 6 tháng 6.
Đây là chuỗi sự kiện văn hóa, thể thao và du lịch quan trọng.
Nhằm quảng bá hình ảnh du lịch Đà Lạt, Lâm Đồng đến với du khách trong và ngoài nước.
Tại lễ khai mạc, ông Võ Ngọc Hiệp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng nhấn mạnh.
Mục tiêu của tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng năm nay là phát triển các sản phẩm du lịch đặc thù.
Lợi thế của địa phương gắn liền với bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Truyền thống của đồng bào các dân tộc trên địa bàn tỉnh.
Qua đó tiếp tục quảng bá tiềm năng thế mạnh và định vị thương hiệu du lịch Đà Lạt Lâm Đồng.
Trên bản đồ du lịch Việt Nam cũng như thế giới.
Tiếp nối thành công của hai lần trước, chương trình năm nay được triển khai trên quy mô toàn tỉnh.
Với nhiều hoạt động mới lạ, hấp dẫn, đặc sắc, hứa hẹn mang lại cho du khách những trải nghiệm đáng nhớ.
Và trở thành thương hiệu riêng của ngành du lịch địa phương.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ 3 năm 2024 có 9 chương trình chính cấp tỉnh.
Và 26 chương trình hưởng ứng tại các huyện, thành phố.
Ngoài ra, nhằm kích cầu du lịch hè 2024, ban tổ chức cũng triển khai chương trình khuyến mãi.
Ngày vàng, giờ vàng với sự tham gia của nhiều khu điểm du lịch và các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Trong đó có hơn 20 khách sạn resort cao cấp trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Sẽ giảm giá từ 10 đến 30% giá phòng, dịch vụ đi kèm trong thời gian diễn ra tuần lễ vàng.
Gần 20 khu điểm du lịch tại thành phố Đà Lạt và các huyện Lạc Dương, Đơn Dương.
Áp dụng giảm giá hoặc miễn phí vé tham quan vào khung giờ vàng ngày vàng cho người dân du khách.
Trong khuôn khổ tuần lễ, tối 31 tháng 5, Bảo tàng Lâm Đồng lần đầu tiên tổ chức triển lãm.
Bộ sưu tập hiện vật cung đình triều Nguyễn tại cung Nam Phương Hoàng hậu.
Triển lãm trưng bày 36 trong số 124 hiện vật được để lại Dinh Ba.
Nơi vua Bảo Đại, Hoàng hậu Nam Phương cùng các con sinh sống.
Đa số các hiện vật đã được chế tác hơn 100 năm, được chạm khắc công phu, hoa văn tinh xảo.
Mới đây, các chuyên gia du lịch.
Từ tạp chí Travel Plus Leisure vinh danh.
Thành phố Nha Trang, Khánh Hòa là một trong 8 điểm nghỉ dưỡng ở biển đẹp nhất thế giới.
Đây là một thành phố có bãi biển đẹp và cộng đồng người nước ngoài định cư đông đảo.
Nằm cách thành phố Hồ Chí Minh khoảng 396 km về phía đông bắc.
Nha Trang là cái tên được đưa vào trong danh sách những bãi biển tốt nhất thế giới để nghỉ dưỡng.
Travel and Leisure tiết lộ rằng Nha Trang có mùa mưa và mùa khô.
Mùa khô kéo dài từ tháng 1 đến tháng 8.
Trong khi mùa mưa kéo dài từ tháng 9 đến tháng 12.
Của Betsy Burlingame, người sáng lập và là chủ tịch của Expat Exchange.
Nha Trang là một thành phố có phương tiện giao thông công cộng đáng tin cậy.
Cuộc sống về đêm sôi động, ẩm thực ngon và nhiều hoạt động giải trí.
Từ công viên đến đi bộ đường dài và chèo thuyền.
Đứng đầu danh sách là Carlsbad, một thành phố ven biển ở bang California của Mỹ.
Tiếp theo là thành phố Beaufort, thị trấn Falmouth và bãi biển Ponte Vedra.
Tất cả đều ở Mỹ.
Những điểm đến khác lọt vào danh sách này là Ambergris Caye ở Belize.
Quepos ở Costa Rica và Mazatlan ở Mexico.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.